Lâu nay nhiều mô hình đội xe ôm tự quản đã được thành lập, nhưng không phải mô hình nào cũng hoạt động có hiệu quả.
Đến nay đã có nhiều mô hình rơi vào hoạt động cầm chừng hoặc đã giải tán.
Có một đội xe ôm tự quản được thành lập cách đây hơn 10 năm và đang hoạt động có hiệu quả.
Mang lại thu nhập cho hơn 30 thành viên.
Bên cạnh đó, đội xe ôm này còn tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở địa phương.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Năm 2004, đội xe tự quản thị trấn Hà Lam được thành lập và duy trì mãi đến nay.
Thời gian qua, bên cạnh việc đưa hoạt động của lái xe ôm vào trật tự, nề nếp.
Đội đã cung cấp cho cơ quan công an nhiều nguồn tin có giá trị.
Tham gia bắt giữ nhiều đối tượng hình sự như trộm cắp, cướp giật. Tôi là người dân ở đây.
Buôn bán ở đây cũng lâu rồi, tôi thấy mấy anh em xe ôm ở đây mấy ảnh hoạt động cũng tốt, người dân ở đây họ cũng rất là mừng. Ví dụ như hành khách đi trên xe là bỏ quên túi xách rồi là mấy anh tự tìm tới nhà đem.
Tới nhà trở lại hay là mấy vụ tai nạn ở gần đây, mấy anh cũng tới để chở họ đi cấp cứu.
Không chỉ dừng lại ở hoạt động an ninh trật tự, sơ cấp cứu.
Vừa qua, đội xe ôm tự quản Hà Lam đã tổ chức quyên góp từ các nhà hảo tâm.
Và trích từ quỹ đội để tặng quà cho những hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Thăng Bình.
Mới đây, sau đợt mưa lũ kết thúc, các.
Viên trong đội xe ôm đã về thăm hỏi, trao quà cho các hộ nghèo ở xã Bình Dương.
Xuất phát từ cái việc mà vận chuyển hàng hóa và hành khách thấy những hoàn cảnh là rất khó khăn.
Từ đó mà anh em tôi tiến hành thành lập ra cái nhóm từ thiện và vận động tất cả thành viên trong đội.
Bà con tiểu thương ở chung quanh khu vực thị trấn Hạ Lam để đóng góp và đưa đến tận cái vùng quê.
Thứ hai là chúng tôi thành lập cái đội xe là vận chuyển sơ cấp cứu.
Có nghĩa là có tai nạn xảy ra trên cái vùng địa bàn Thăng Bình.
Thì chúng tôi sẽ có mặt tại đó.
Làm cái công tác là sơ cứu trước.
Sau đó là tiến hành vận chuyển nạn nhân đến các bệnh viện gần nhất.
Cái đội xe ôm này nó thành lập đó là việc làm rất thiết thực cho địa phương.
Và để đem lại những cái bảo vệ cho những người dân.
Mọi người dân đều đồng tình ủng hộ những việc này.
Vì làm cái này là làm từ thiện nhân đạo thôi.
Chứ còn không có tiền nong gì hết đối với những anh đây.
Mà chưa có đội xe ôm thành lập ra thì cái vấn đề mà.
Tình hình an ninh trật tự ở cái dọc cái tuyến quốc lộ 1A.
Đặc biệt là chỗ ngã tư Hà Lam thì rất là phức tạp.
Tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn thì không có kịp thời là đưa đi cấp cứu.
Nhưng mà từ khi có cái đội thành lập ra đến bây giờ thì các vấn đề này là rất là ổn định và rất là tốt.
Cho nên là cũng là địa phương cũng rất là quan tâm và khích lệ.
Để cho các thành viên trong đội để mà tiếp tục tham gia các hoạt động này.
Trong những năm qua.
Đội xe ôm tự quản thị trấn Hà Lam đã góp phần không nhỏ vào việc ổn định an ninh chính trị tại địa bàn.
Sơ cấp cứu người gặp nạn, nhất là tổ chức quyên góp tiền để tặng người nghèo.
Những việc làm của các thành viên trong đội xe ôm đã được quần chúng nhân dân ở địa phương tin yêu.
Quý và được Ủy ban nhân dân huyện Thăng Bình trao tặng nhiều giấy khen.
Đặc biệt năm 2015, đội đã vinh dự được Công an tỉnh Quảng Nam tặng bằng khen.
Vì đã đóng góp tích cực trong phong trào bảo vệ an ninh trật tự ở địa phương.